Trong những năm qua, thực hiện chủ trương Hà Nội với cả nước, cả nước với Hà Nội.
Thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều chương trình hợp tác liên kết với các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tạo ra nhiều cơ hội liên kết hợp tác kinh tế cũng như định hướng phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô.
Theo báo cáo kết quả hợp tác, liên kết, kết nối cung cầu sản phẩm, hàng hóa giữa thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Trong năm 2016, Hà Nội đã tổ chức cho gần 400 lượt doanh nghiệp Hà Nội tham gia các hội nghị liên kết.
Kết nối tiêu thụ sản phẩm của các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất các tỉnh, thành phố.
Các doanh nghiệp Hà Nội đã ký kết trên 350 biên bản ghi nhớ, hợp đồng kinh tế và khai thác đa dạng sản phẩm nông sản thực phẩm.
Thủy hải sản và các sản phẩm lợi thế từ doanh nghiệp các tỉnh, thành phố đưa về tiêu thụ tại thị trường Hà Nội.
Và đảm bảo nguồn cung hàng hóa cho Hà Nội, những mặt hàng mà thủ đô chưa tự cung ứng, góp phần bình ổn thị trường.
Để xác định cái lượng cung cầu hàng hóa đáp ứng đủ cho người tiêu dùng hàng năm cũng như là đặc biệt trong các cái dịp lễ Tết.
Sở Công Thương đều xây dựng kế hoạch để kết nối cung cầu với các địa phương trong cả nước.
Nhằm thu hút những cái sản phẩm đặc sản của các cái vùng miền, các cái sản phẩm có thế mạnh của các cái địa phương.
Để đưa về cung ứng tại thị trường Hà Nội và đáp ứng cái nguồn cung còn thiếu của thị trường Hà Nội.
Là một hoạt động nằm trong khuôn khổ hội chợ đặc sản vùng miền Việt Nam năm 2016.
Hội nghị giao thương kết nối cung cầu hàng hóa giữa thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố năm 2016.
Diễn ra chiều ngày 1 tháng 12 tại Hà Nội đã tạo ra nhiều cơ hội liên kết hợp tác kinh tế.
Cũng như định hướng phát triển hoạt động sản xuất, kinh doanh của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô.
Hội nghị đã góp phần khai thác nhiều thế mạnh của các địa phương tiêu thụ thông qua hệ thống phân phối của mình và ngược lại.

Về cái hội nghị kết nối cung cầu như này để tất cả các tỉnh thành được đưa các sản phẩm của mình, những sản phẩm nông sản thế.
và đưa đến cận tay người tiêu dùng để cho người tiêu dùng biết đến sản phẩm của chúng tôi

Theo kết quả đánh giá của tập đoàn bất động sản thương mại CB Richard Ellis của Mỹ.
Hà Nội nằm trong top 3 thành phố có thị trường bán lẻ.
Sôi động nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương, chỉ sau Bắc Kinh và Thượng Hải.
Và sự tham gia của các doanh nghiệp ở 50 tỉnh, thành phố trong chương trình lần này.
Đã thể hiện sự quyết tâm, nỗ lực của các cơ quan ban ngành cũng như các tỉnh, thành phố.
Trong việc đồng hành cùng doanh nghiệp đẩy mạnh tiêu thụ các sản phẩm nông sản Việt Nam.
Tại thị trường Hà Nội nói riêng và các thị trường khác nói chung.